Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 1 đến 2 ngày tới, các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với vùng hội tụ gió yếu.
Nên phổ biến có mưa nhỏ và sương mù vào lúc sáng sớm với mức nhiệt từ 18 đến 27 độ.
Đến ngày 16, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên mưa trên khu vực sẽ tăng lên đôi chút.
Tuy nhiên, do không khí lạnh suy yếu nên nền nhiệt không giảm mà vẫn nhích nhẹ.
Các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ 3 ngày tới có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Trời lạnh, trưa chiều trời nắng, nhiệt độ trưa chiều từ 28 đến 31 độ, có nơi trên 31 độ.
Khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng có xu hướng tăng nhiệt dần trong 3 ngày tới.
Thời tiết ít mưa, ngày có nắng nhiều hơn, riêng phần phía bắc khu vực có sương mù, đôi lúc có mưa nhỏ về đêm.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 3 ngày tới phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng.
Với nhiệt độ từ 29 đến 32 độ, có nơi trên 32 độ, thời tiết nhìn chung tương đối ổn định.
Vùng cao Tây Nguyên, thời tiết phổ biến ít mây, trời nắng trong cả 3 ngày tới.
Với nhiệt độ trưa chiều từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Lui xuống các tỉnh thành Nam Bộ, trời vẫn có nắng nóng ở miền Đông.
Với mức nhiệt độ giao động từ 25 đến 38 độ, phần còn lại mức nhiệt ở trong khoảng là 24 đến 35 độ.
Thời tiết khô hanh và độ ẩm trong không khí thấp làm gia tăng nguy cơ hỏa hoạn, cháy rừng.
Nên bà con cần hết sức lưu ý.